Cùng với những nghĩa cử cao đẹp trong phòng chống dịch bệnh.
Thì có không ít các tổ chức cá nhân cũng có những hành động thiện nguyện.
Giúp người dân ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Và trong ngày hôm nay, chuỗi siêu thị mang tên Hạnh Phúc đã chính thức được mở cửa tại Hà Nội.
Và nhiều tỉnh thành trên cả nước với ý nghĩa như thế.
Thưa quý vị, tôi đang có mặt tại một siêu thị mà ở đây hoàn toàn không có người bán.
Chỉ có những người hướng dẫn và những mặt hàng ở đây thì cũng hoàn toàn không có giá cả.
Đó là bởi tên siêu thị là siêu thị hạnh phúc không đồng.
Nơi hỗ trợ và cung cấp thực phẩm và những nhu yếu phẩm cho những hoàn cảnh khó khăn trong mùa dịch này.
Ngày hôm nay thì đã có rất đông bà con đến đây để được mua sắm với giá 0 đồng.
Khác với thường nhật, hôm nay ông Chiến không chạy xe mà xếp hàng từ sớm tại siêu thị này.
Là lao động chính trong gia đình 6 người, nhưng vì ảnh hưởng của dịch bệnh nên thu nhập gần như không có.
Gia đình bữa đói bữa no.
Với người tài xế già này.
Niềm vui đơn giản chỉ là bữa cơm.
Từ hôm nay sẽ đầy đặn hơn nhờ siêu thị Hạnh Phúc. Trong những ngày dịch này thu nhập của tôi là tôi được thấp kém. Hiện tại là tôi làm là không đủ nuôi gia đình. Hôm nay tôi đến đây là lấy dạ mì chính dầu trứng. Cho nên là hôm nay tôi rất phấn khởi là không trả trả và đồng.
Mang cái tên rất ấm lòng.
Siêu thị Hạnh Phúc có tất cả các mặt.
Hàng thiết yếu như lương thực, thực phẩm gồm gạo, trứng, mì tôm, quần áo.
Ngoài ra còn có một gian hàng sách truyện.
Tất cả đồ bày bán đều có giá 0 đồng.
Mỗi người dân tham gia mua sắm không đồng sẽ được chọn 5 sản phẩm khác nhau như gạo, đường, lạc, nước mắm, muối, dầu ăn.
Với tổng giá trị cho mỗi lần mua sắm không đồng là 100.000 đồng và tối đa hai lần một tháng.
Khi đến siêu thị, người dân được các nhân viên khuyến cáo tự giác đeo khẩu trang.
Giữ khoảng cách bảo đảm, sát khuẩn tay trước khi vào mua sắm để tránh việc lây nhiễm chéo.
Mục đích của chúng tôi thì cũng rất là giản dị, là bản thân anh em trong tập đoàn APEC là muốn là đóng góp vào việc chia sẻ với cả những đồng bào đang gặp hoàn cảnh khó khăn.
Tính từ thời điểm bắt đầu phát động từ sáng ngày hôm qua đến giờ thì trên toàn bộ hệ thống siêu thị Hạnh Phúc.
Không đồng chúng tôi thì đã tiếp nhận khoảng gần 1.000 người.
Hiện nay, mô hình siêu thị hạnh phúc đã có mặt tại hơn 8 tỉnh thành phố trên cả nước và dự kiến sẽ hoạt động cho đến khi hết dịch.